Theo Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu, khoảng 5 giờ ngày 6 tháng 5 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã xảy ra một trận động đất có độ lớn 3,3 độ Richter với độ sâu chấn tiêu khoảng 8,3 km.
Vị trí xảy ra động đất được xác định tại khu vực huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 0.
Trận động đất có cường độ không lớn nhưng do độ sâu chấn tiêu khá gần mặt đất nên người dân ở khu vực gần tâm chấn có thể cảm nhận được sự rung lắc khá.
Rõ, Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.